Dùng dao đâm chết em ruột của mình, Nguyễn Văn Nhanh, trú tại thành phố Sóc Trăng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nhanh khai nhận vào ngày 13 tháng 5, phát hiện em ruột của mình là Nguyễn Minh Hạnh.
Trộm cắp tài sản của gia đình đem bán lấy tiền ăn chơi.
Nhanh tức giận và đã lấy cây dao xếp để vào túi quần rồi chờ Hạnh về để giải quyết vụ việc.
Khi Hạnh về nhà, Nhanh đã dùng dao đâm Hạnh.
Dù mọi người nhanh chóng đến can ngăn và đưa Hạnh đi cấp cứu, nhưng nạn nhân đã không qua khỏi.